Trong thời gian gần đây, Công ty Điện lực Gia Lai thường xuyên tổ chức hoạt động tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ, công nhân viên và người lao động về phòng ngừa cháy nổ.
Và xem đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm nhằm góp phần xây dựng môi trường làm việc an toàn.
Tham gia khóa huấn luyện có 114 học viên là người đứng đầu, cán bộ, công nhân viên.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công ty điện lực Gia Lai.
Tại khóa huấn luyện, các học viên được lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh.
Truyền đạt những kiến thức lý thuyết và thực hành cơ bản về pháp luật, nguyên nhân gây ra cháy nổ.
Phòng cháy thiết bị điện, máy biến áp, hướng dẫn kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cách thoát nạn trong đám cháy và cách thức xử lý nhanh các tình huống có thể xảy ra.
Hiện nay, công ty điện lực Gia Lai quản lý lưới điện tương đối lớn với hơn 340 km đường dây 110 kV.
Hơn 9 km đường dây trung hạ áp, hơn 4.500 trạm biến áp, nguy cơ cháy nổ rất dễ xảy ra.
Do đó, công ty luôn theo dõi, đồn đốc các đơn vị trực thuộc.
Thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy, bảo đảm an toàn cho con người và tài sản.